Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa khởi tố vụ án hình sự và tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người để làm rõ tố cáo Phạm Văn Tùng đã đánh tử vong bạn gái.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận hành vi tát và đẩy bạn gái khiến nạn nhân ngã chấn thương sọ não và tử vong.
Kết quả điều tra xác định, tối ngày 15 tháng 3, Tùng đón bạn gái về nhà riêng ở phường Xuân Tăng, sau đó cả hai đi ăn, nghi phạm có uống rượu.
Rạng sáng hôm sau, hai người xảy ra mâu thuẫn, Tùng đã chửi bới, tát bạn gái rồi đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà.
Đến chiều hôm sau, nạn nhân bị sốt và được đưa đi cấp cứu. Các bác sĩ chẩn đoán nạn nhân bị chấn thương sọ não kín, đến ngày 27 tháng 3 thì tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng để mở rộng điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.